Dự kiến chợ sẽ hoạt động trở lại sau một tuần nữa.
Ban giám đốc công ty quản lý kinh doanh chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn thông tin cho các tiểu thương biết.
Nhằm thay đổi hình thức mua bán sang trực tuyến, giao tận nơi cho khách hàng.
Công ty cần bảo đảm hàng hóa được lưu thông suốt và lưu thông thông suốt và đến tay người tiêu dùng.
Ngoài ra, đơn vị quản lý chợ đầu mối Hóc Môn tiến hành tiêu độc khử trùng toàn bộ khu vực chợ.
Phối hợp với Sở Công Thương và Ủy ban nhân dân huyện xây dựng phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Với nhiều tình huống xử lý khác nhau để áp dụng khi chợ hoạt động trở lại.